chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Một ô tô bị cuốn trôi.
Tính đến chiều nay mùng 1 tháng 12, đã có 12 người chết và mất tích tại các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Kon Tum, Đắk Lắk.
Trong đó Phú Yên là địa phương chịu thiệt hại nặng nề về người với 6 người.
Về giao thông, xảy ra ngập và sạt lở đất gây ách tắc tại quốc lộ 14H, 40B, Trường Sơn Đông qua địa phận tỉnh Quảng Nam.
Quốc lộ 24, 24C ở tỉnh Quảng Ngãi, quốc lộ 1 tuyến tránh An Nhơn và một số vị trí tại quốc lộ 27C.
Thuộc xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Bình Định, quốc lộ 19C, 25, 27, 29 tại tỉnh Phú Yên.
Hai điểm trường Sơn Đông ở tỉnh Con Tum có một số tuyến tỉnh lộ giao thông ngập lụt.
Đến 17 giờ chiều nay, quốc lộ 40B qua địa phận tỉnh Quảng Nam và quốc lộ 27C qua địa phận tỉnh Bình Định đã thông xe một làn.
Giao thông còn khó khăn, một điểm ở Trường Sơn Đông qua địa phận tỉnh Kon Tum đã thông xe một làn.
Mưa lũ cũng đã làm thiệt hại gần 1.500 hectare.
Lúa và hoa màu, làm hư hỏng hơn 1,5 km kè và hơn 23 km kênh mương.
Đã xảy ra sự cố ba tàu bị chìm ở các tỉnh, bao gồm Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa, hai xà lan đang thi công đập ngăn mặn sông Cái bị nước lũ cuốn trôi.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang xử lý, di dời khỏi khu vực để đảm bảo an toàn giao thông.
Thông tin thêm về tai nạn trên biển, vào lúc 10 giờ sáng hôm qua 30 tháng 11.
Tàu cá mang số hiệu.
A 93553 của tỉnh Nghệ An bị nước tràn vào khoang làm chìm tàu.
Đã được tàu cá Quảng Ngãi cứu được một thuyền viên, vẫn còn 5 thuyền viên mất tích.
Hiện công tác cứu hộ vẫn đang được tiếp tục triển khai.
Tại Nha Trang, mưa lớn, các hồ xả lũ khiến nước lên nhanh.
Gây ngập lụt hơn 8.000 nhà dân ở ngoại ô thành phố Nha Trang.
Nhiều người không kịp di chuyển đồ đạc.
Ông Lưu Thành Nhân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang cho biết.
Do mưa lớn cộng với hồ Am Chúa và hồ Suối Dầu xả lũ.
Nên từ cuối giờ chiều qua, nước sông Cái lên nhanh, gây ngập lụt ở các xã vùng ven thành phố.
Trong đó xã Vĩnh Trung có nhiều thôn bị cô lập với 2.299 hộ.
Xã Vĩnh Thạnh có 3.489 hộ và 16.250 người bị ảnh hưởng.
Xã Vĩnh Phương có 1.423 nhà bị ngập, xã Vĩnh Hiệp có 1.080 nhà.
Nước ngập gần nửa mét, nhiều xe không thể chạy.
Người dân phải lội bộ ven giải phân cách trên đường 23 tháng 10.
Mặc dù nước lũ đang lên tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hội An, Quảng Nam.
Nhưng một tài xế điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 92A 09361.
Vẫn có băng qua đoạn thuộc khu vực dẫn lên cầu Bà Ngân.
Khiến cho chiếc xe bị dòng nước chảy xiết cuốn trôi hơn 50 mét.
Ông Huỳnh Ngọc Hùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Cẩm Kim, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Xác nhận vừa xảy ra vụ xe ô tô bị nước cuốn trôi.
Theo ông Hùng.
Sự việc xảy ra vào khoảng 7 giờ cùng ngày, xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 92A 09361.
Chưa rõ danh tính tài xế chạy trên quốc lộ 14H đến khu vực dẫn lên cầu Bà Ngân.
Nối hai xã Cẩm Kim và xã Duy Phước, huyện Duy Xuyên, gặp dòng nước chảy xiết.
Tài xế ô tô vẫn cố chạy qua thì không may bị lũ cuốn trôi khoảng 50 mét.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã có mặt hỗ trợ.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ, chiếc xe ô tô gặp nạn mới được trục vớt lên bờ.
Theo ông Hùng thông tin thêm, những ngày qua do mưa lớn.
Nước từ thượng nguồn sông Thu Bồn chảy xiết và lên rất nhanh.
Khiến tuyến đường dẫn lên cầu Bà Ngân có nhiều đoạn bị ngập sâu trên 1 mét.
Khu vực chiếc xe ô tô bị nước lũ cuốn lâm vào tình trạng xói lở suốt nhiều ngày qua.
Rất may, khi xe ô tô gặp nạn có dấu hiệu trôi tuột khỏi mặt đường.
Tài xế đã nhanh trí mở cửa thoát ra ngoài an toàn.
Vào sáng mùng 1 tháng 12, nước lũ bắt đầu rút, nhiều người dân tại huyện Tuy Phước.
Vùng rốn lũ của Bình Định sau khi chạy lũ trở về lại tất bật.
Dọn dẹp nhà cửa sau 2 ngày nước ngập.
Tại phường Nhân Phú, thành phố Quy Nhơn và các xã Phước Thuận, Phước Nghĩa.
Thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước, nước lũ tại nơi này bắt đầu rút dần.
Theo người dân, nước lũ rút từ khuya 30 tháng 11.
Tuy nhiên đường xá vườn tược vẫn còn bị nước bao phủ.
Tại thôn Quảng Vân, xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước, mặc dù nước đã rút dần.
Nhưng nhà cửa người dân vẫn còn ngổn ngang bùn đất.
Tại thị trấn Tuy Phước, nước lũ đã rút khỏi nhà dân, chỉ còn ngập ở một số tuyến đường.
Rất nhiều gia đình hối hả dọn dẹp nhà cửa, hàng quán sau nhiều ngày bị nước lũ bao vây.
Theo bà Nguyễn Thị Hồng, tuy nước lũ đã rút.
Nhưng bùn đất bám lại rất nhiều khiến việc dọn dẹp trở nên vô cùng cực nhọc.
Tại các xã Phước Nghĩa, Phước Hòa, nước lũ vẫn còn ngập sâu, khiến giao thông bị ngưng trệ.
Nếu muốn đi lại, người dân chỉ có thể đi thuyền nhỏ hoặc ghe.
Nhiều người phải đi chợ bằng ghe hoặc nhờ lực lượng chức năng tiếp tế mì gạo.
Vào chiều 1 tháng 12, lũ trên các sông trong tỉnh Phú Yên đang giảm chậm nhưng còn rất cao.
Tại thành phố Tuy Hòa và nhiều khu vực dân cư ở các huyện, thị xã tỉnh Phú Yên bị ngập chìm trong lũ.
Nước lũ dâng cao, đến sáng mùng 1 tháng 12, thành phố Tuy Hòa vẫn chìm trong biển nước.
Toàn thành phố phải di dời hơn 2.000 hộ với hơn 7.000 người đến nơi an toàn.
Chiều nay, nước lũ đã bắt đầu rút, nhiều người dân khu vực thành phố Tuy Hòa đi sơ tán đã trở về nhà.
Đợt mưa lũ làm nhiều tuyến đường ở thành phố Tuy Hòa như Trần Hưng Đạo bị ngập sâu.
Lực lượng cứu hộ phải dùng thuyền hỗ trợ người dân di chuyển đến nơi cao ráo.
Chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa được di chuyển đến khu vực ngã ba Trần Hưng Đạo để hoạt động tạm thời.
Riêng khu vực ngoại ô thành phố thuộc Bình Ngọc vẫn còn ngập rất sâu.
Toàn bộ diện tích rau hoa của bà con bị hư hại hoàn toàn.
Ở các vùng ngập sâu, khu vực ngoại ô, người dân vẫn ở lại nơi sơ tán, chờ nước rút.
Đây là đợt lũ lớn trong khoảng 5 năm trở lại đây, tương đương mức lũ năm 2009 và thấp hơn mức lũ lịch sử năm 1997.
Nhưng nước lũ dâng quá nhanh, bà con không kịp trở tay.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm không khí lạnh đã ảnh hưởng đến phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ở Bạch Long Vĩ, Hải Phòng, đo được gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Dự báo trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với trường phân kỳ trên cao.
Nên trong 4 đến 6 ngày tới đây, thời tiết Bắc Bộ duy trì trạng thái đêm không mưa, sáng sớm có sương mù, ngày nắng.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày và đêm qua 30 tháng 11.
Khu vực Quảng Nam đến Ninh Thuận và Tây Nguyên đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Cụ thể, lượng mưa đo được từ 7 giờ ngày 30 tháng 11 đến 3 giờ ngày 1 tháng.
Mười hai như tại Trà Cót, Quảng Nam là 52 mm, tại Phổ Khánh, Quảng Ngãi là 69 mm.
Tại Ba Lễ, Quảng Ngãi là 64 mm, tại Ea Bá, Phú Yên là 248,9, tại Khánh Vĩnh, Khánh Hòa là 212,2 mm.
Tại Canh Liên, Bình Định là 170,6 mm, tại Mdrak ở Đắk Lắk là 254,6 mm, tại Krông Năng Gia Lai là 147,8 mm.
Tại Lộc Tân, Lâm Đồng là 112,4 mm.

cụ thể lượng mưa đo được từ bảy giờ ngày ba mươi tháng mười một